Với chủ đề Hướng về biên cương Tổ quốc, vào tối ngày 19 tháng 2, tức rằm tháng Giêng.
Tại di tích quốc gia đặc biệt Tháp Nhạn bên bờ sông Ba, tỉnh Phú Yên.
Đã tổ chức hội thơ Nguyên Tiêu truyền thống, thu hút hàng nghìn người dân và du khách về thưởng thức.
Cùng ngày, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Lâm Đồng cũng đã tổ chức Ngày thơ Việt Nam lần thứ 17.
Với sự tham gia của đông đảo văn nghệ sĩ, công chúng yêu thơ trên địa bàn tỉnh.
Đến với Hội thơ Nguyên Tiêu tỉnh Phú Yên lần thứ 39, Xuân Kỷ Hợi 2019.
Ban tổ chức đã nhận được gần 330 bài thơ của các tác giả ở ba miền Bắc Trung Nam gửi về.
Qua đó chọn 70 bài thơ đưa vào tập thơ Nguyên Tiêu năm 2019.
Đề tài xuyên suốt tại Hội thơ Nguyên Tiêu Phú Yên hàng năm là ca ngợi Đảng, mùa xuân, quê hương và đất nước.
Năm nay, nhiều nhà thơ còn tâm huyết với đề tài truyền thống cách mạng về biên cương biển đảo.
bàn tổ chức đã chọn hai mươi ba bài thơ
Tác phẩm để đọc ngâm trong đêm thơ Nguyên Tiêu.
Ngày 19 tháng 2, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức Ngày thơ Việt Nam lần thứ 17.
Với sự tham gia của đông đảo văn nghệ sĩ, công chúng yêu thơ trên địa bàn tỉnh.
Ngày thơ là dịp để các văn nghệ sĩ cùng nhau giao lưu, ngâm đọc các tác phẩm ca ngợi Đảng Quang Vinh.
Bác Hồ vĩ đại, mùa xuân, tình yêu quê hương đất nước.
Các tác phẩm với những câu thơ chan chứa tình đời, tình người đã để lại cho người yêu thơ cảm xúc lắng đọng khó phai.
Cùng với những vần thơ sâu lắng là các tiết mục ca mối nhạc do đoàn ca mối nhạc tỉnh Lâm Đồng biểu diễn.
Đã làm cho ngày thơ thêm sống động.